Thưa quý vị và các bạn, sông Hương, núi Ngự đã trở thành biểu tượng trường tồn của vùng đất cố đô Huế.
Đến Huế là nhớ đến dòng sông Hương thơ mộng, trữ tình, quanh năm suốt tháng lặng lẽ chảy qua lòng thành phố. Con sông đã chứng kiến sự đổi thay của thành phố Huế từ thuở còn là một kinh đô phồn hoa cho đến khi trở mình thành một thành phố văn hóa và du lịch. Trên dòng sông đó, những
Con đò ngày nối ngày dọc ngang giữa đôi bờ, chở theo bao câu chuyện, bao số phận, tô điểm thêm cho vẻ đẹp của dòng sông. Cuộc sống trên sông Hương cứ thế trôi qua từ đời này qua đời khác, như dòng chảy của con sông, tạo nên một mảnh ghép không thể thiếu trong đời sống văn hóa Huế.
Tạo hóa đã cho Huế một dòng sông Hương thơ mộng, trữ tình, nhẹ nhàng chảy quanh thành phố.
Nét đẹp của dòng sông xanh đã đem lại cho thành phố cái chất thơ trầm lắng, được tỏa ra từ vùng đất có chiều sâu văn hóa.
Mỗi lần về với Huế, không biết đã bao nhiêu con người phải lặng mình trước vẻ đẹp của dòng sông.
Để rồi rất tự nhiên, sông Hương trở thành biểu tượng cho Huế.
Khiến cho người ta phải thốt lên rằng ai đã từng về với mảnh đất này mà không tận hưởng vẻ đẹp của dòng sông ấy, xem như chưa được đặt chân tới Huế.
Dòng sông Hương duyên dáng như cô gái Huế e ấp nụ cười dưới vành nón lá.
Trên dòng sông ấy chứng kiến vòng đời của cư dân lênh đênh trên sông nước sông Hương.
Họ kiếm kế sinh nhai, lập nghiệp trên dòng sông ấy.
Người lớn dần già đi, những đứa trẻ dần trưởng thành, nối tiếp cha ông làm nghề trên sông nước.
Cứ thế, cuộc sống gắn bó với chiếc đò dọc ngang.
Những chuyến đò trên dòng sông Hương đó đã làm nên chiều sâu tâm hồn Huế.
Phản ánh nét đẹp trong cuộc sống cư dân lao động nói chung và cư dân trên dòng Hương Giang nói riêng.
Trong buổi sớm ngày hè, ánh mặt trời càng làm màu xanh của dòng sông thêm lấp lánh.
Giữa dòng Hương Giang.
Không khó để bắt gặp những con thuyền lướt nhẹ hay thi thoảng là những con đò lênh đênh trên mặt nước.
Nhà nghiên cứu văn hóa Huế nổi tiếng Phan Thuận An đã từng viết.
Con đò chỉ là một phương tiện giao thông vận tải thô sơ của địa phương.
Nhưng nếu đi sâu vào sinh hoạt của những chuyến đò dọc đò ngang trên sông Hương.
Chúng ta cũng có thể tìm thấy ở đó một số nét tình cảm về văn hóa của những người đi lại trên sông.
Và cuộc sống của người dân ở hai bên bờ sông ấy.
Quả là vậy, chiếc đò vừa là phương tiện đi lại, kiếm sống.
Cũng vừa là nơi cư trú của những người sinh sống trên sông.
Nên nó chứng kiến đủ cả bao thăng trầm trong cuộc sống.
Cùng với sự chuyển mình của thành phố, chiếc đò ngày xưa nay đã thưa vắng dần.
Thay vào đó là những chiếc thuyền lớn hơn nhưng vẫn chuyên chở bao câu chuyện cuộc sống.
Ông Khoai, một người lái thuyền chở khách tham quan dòng sông Hương đã nhiều năm nay.
Vẫn ngày ngày lụi cụi bên bến thuyền này.
Không biết bao nhiêu lần xuôi ngược dòng sông, ông hiểu rõ về con sông như hiểu về một người thân quen của mình.
Với ông, những quãng thời gian cuối ngày, khi đã kết thúc các chuyến hành trình đưa khách rong ruổi dọc theo con nước.
Là lúc nhàn tản và bình yên nhất.
Hồi xưa là cuộc sống là cha mẹ là ở thuyền, chú cũng ở thuyền.
Chứ cuộc sống là thay đổi tư duy là vô đây là có cái ngành nghề du lịch.
Bởi vì thay đổi tư duy mà chiều cuộc sống rất là thanh thản và thoải mái.
Rồi những lúc trăng lên.
Một mình cùng con đò bồng bềnh trên sóng nước mênh mông.
Khi ấy, ông cảm nhận được rõ nhất hương vị của dòng sông quê.
Cuộc sống thật đơn giản và nhẹ nhàng.
Phải chăng vì thế mà ông gắn bó với công việc này suốt bao năm nay?
Chim ca xuân đã đến rồi, em ca em quyết đưa người sang sông, em chờ cho quê hương.
Không chỉ có ông Khoai, những con đò đêm của cư dân trên sông Hương.
Cũng đang lững lờ cập bến để nghỉ ngơi sau một ngày trải lưới hay chở khách thưởng ngoạn trên sông.
Trong đêm thanh vắng, những câu hò êm ả vang vọng từ một con đò trên sông Hương.
Giọng hò mái nhì đặc trưng xứ Huế.
Tế.
Hò mái nhì là điệu hò trên sông nước nên mang đậm sắc thái những dòng sông, vừa êm đềm phẳng lặng, vừa mộng mơ trữ tình.
Những xao xuyến của tâm hồn trước cái đẹp của dòng sông, của cảnh sắc đã thể hiện ra bằng những lời ca tiếng hát.
Biết bao câu hò mái nhì của riêng Huế đã được sáng tác, phát xuất từ những cảm hứng có thực trong môi trường êm ả.
Thanh thoát của những chuyến đò ngang, đò dọc đan nhau.
Câu hò quen thuộc tới nỗi dường như chẳng ai là không thuộc đôi ba câu để cất lên mỗi khi ngồi lênh đênh trên thuyền, cho vơi đi nỗi buồn, nỗi cô đơn, hoặc đôi khi chỉ là cất lên cho tinh thần vui vẻ, thoải mái.
Cũng lạ là dường như dòng sông Hương với những con đò đêm chẳng thể thiếu những câu hò.
Chúng hòa quyện vào nhau một cách kỳ lạ. Cái không khí ấy trên sông nước mênh mang, lãng đãng của buổi đêm ấy, hợp cảnh, hợp tình làm sao với những câu hò da diết, vang vọng. Ơi em ơi, anh đợi.

Từ đó về khuya là đò thơ, đò nhạc.
Khi thành phố bắt đầu lên đèn, cầu Trường Tiền lấp lánh trong đêm với đủ các màu sắc, thì những chiếc thuyền rồng lần lượt rời bến, chậm chậm ngược dòng sông Hương, đêm ca Huế bắt đầu.
Thuyền rồng hững hờ trôi trong màn sương, khán giả trên thuyền, kẻ háo hức ngắm thành phố.
Huế thơ mộng từ sông Hương, người thì chăm chú xem các nghệ sĩ chuẩn bị biểu diễn.
Giây phút thả mình vào những câu ca Huế ngọt ngào chính là những phút trầm giữa cuộc sống bộn bề, tấp nập.
Đi thuyền ngắm vẻ đẹp Hương Giang, thả hoa đăng hay nghe ca Huế vào lúc giữa đêm thanh vắng là thú vui tao nhã, khó gì sánh bằng được.
Những câu hát Nam Ai Nam Bình sâu lắng, nếu ai đến Huế mà chưa nghe qua một lần.
thì sẽ nghe được những câu hát nam ai nam bình sâu lắng nếu ai đến huế mà chưa nghe qua một lần

Ca Huế trên sông Hương là một hình thức sinh hoạt nghệ thuật độc đáo của người dân cố đô, được lưu giữ và phát triển qua hàng trăm năm nay.
Vì thế du khách đến Huế, ngoài nhu cầu thăm thú thưởng ngoạn những đền đài lăng tẩm Huế.
Ai cũng mong được một lần tựa mạn thuyền rồng để nghe những làn điệu.
ca huế trên sông hương là một hình thức sinh hoạt nghệ thuật độc đáo của người dân cố đô được lưu giữ và phát triển qua hàng trăm năm nay
cả huế ngọt ngào sâu thẳm cất lên trên bồng bành sông nước hương giang
vì thế du khách đến huế ngoài nhu cầu thăm thú thử ngoạn những đền đài lăng tẩm huế

ai cũng mong được một lần tựa mạng thuyền dòng để nghe những làn điệu
Và cảnh vật của dòng sông Hương thơ mộng.
Xưa kia, ca Huế là thú vui tao nhã của tầng lớp hoàng tộc.
Về sau, loại hình âm nhạc dân gian này được bình dân hóa và biểu diễn nhiều cho du khách trên thuyền rồng.
Những bản ca Huế đưa người xem quay ngược dòng thời gian.
Về với những nét đẹp của một quá khứ vàng son đã khép lại.
Chỉ có ca Huế, ca trù, cải lương nó cũng có xuất hiện trên dòng sông Hương.
Ông Phạm Quỳnh ông có viết một cái tạp ghi về 10 ngày trên sông Hương.
Không còn nói tới chuyện.
Cho nên trên sông Hương vào những năm của đầu thế kỷ 20.
Tất nhiên là cuối của thời kỳ phong kiến rồi á.
Thì nó trở thành một cái trung tâm sinh hoạt trên sông nước.
Mà nó có tính chất giải trí.
Văn nghệ và chia sẻ tâm sự với nhau trên dòng sông bởi những cái khách tao nhân mặc khách.
Thì đó là một cái sinh hoạt mà tôi nghĩ nó hết sức độc đáo.
Mà nó nâng cái tầm sang trọng của thành phố lên.
Và nó tạo nên được một cái chiều sâu trong sinh hoạt văn hóa của ngư dân ở đó.
Một số chiếc cầu đã thay thế cho một số tuyến đỏ ngang.
Những sinh hoạt đò ngang trên sông Hương không còn nhộn nhịp, đa dạng như trước nữa.
Thế nhưng con đò ngang ở một số bến nơi đây vẫn còn là hình ảnh rất quen thuộc.
Trong cuộc sống hàng ngày của người dân xứ Huế.
Những chuyến đò ngang trên sông Hương đã ngày đêm âm thầm lặng lẽ nối kết cuộc sống đôi.

Nhưng chính những con đò ấy đã đóng góp một.
Tích cực và sinh động vào cuộc sống kinh tế và văn hóa của người dân cố đô và các xóm làng lân cận.
Huế là một xứ thơ.
Vào những sinh hoạt trên con đò nhỏ, người ta thấy cả cuộc sống và sự thay đổi của thành phố. Giờ đây, hình ảnh con đò trên sông Hương đã trở thành một nét chấm phá không thể thiếu cho bức tranh thơ mộng về thành phố Cố đô.
Làm cái chưa ai làm, đi con đường chưa ai đi.
Sự lựa chọn đó là một trong những phẩm chất cao quý mà người làm nghệ thuật luôn tìm kiếm.
Và với họa sĩ Đinh Ngọc Đạt, tranh lông gà đơn giản chỉ là sự sáng tạo.
Là tình yêu nghệ thuật đã chảy trong huyết quản ông từ thuở bé.
Đó cũng như một phần nhỏ, một chút công sức ông muốn góp phần giới thiệu về hình ảnh con người Việt Nam qua chất liệu từ lông gà tự nhiên.
Dân dã và rất mộc mạc cho tất cả những ai đặt chân tới mảnh đất quê hương ông.
Bởi mỗi bức tranh chính là một chút tâm hồn người Việt trong đó.
Suốt 30 năm nay, mọi người dường như đã quen thuộc với hình ảnh một người đàn ông len lỏi giữa dòng người tới các buổi chợ.
Không bán, không mua, không trao đổi, ông chỉ tìm đến, chờ đợi và xin cắt vài chiếc lông gà đẹp có màu sắc bắt mắt.
Hẳn nhiều người không biết sẽ ngạc nhiên cho rằng đây là một việc làm kỳ lạ.
Nhưng nếu ai đã hiểu mới thấy trân trọng và quý mến.

Bởi từ những chiếc lông gà đơn giản, những bức tranh chân thực sống động và rất độc đáo đã ra đời.
Một loại tranh mà dường như trên khắp Việt Nam, ông, họa sĩ Đinh Ngọc Đạt, là người duy nhất sáng tác.
Chúng ta từng biết đến các dòng tranh truyền thống như sơn mài.
Sơn dầu, tranh thêu, nhưng tranh làm từ lông gà thì thật mới lạ.
Lạ từ cái tên gọi và lạ cả trong cách sáng tác.
Tuy nhiên, ý tưởng đến với thể loại tranh này của họa sĩ Đinh Ngọc Đạt cũng thật đơn giản và đặc biệt.
Nó xuất hiện khi ông còn là một cậu bé thông minh, hiếu động, thích vẽ và thích động vật.
Những chú gà trống với bộ lông óng mượt nhiều màu sắc đã thu hút ông, tạo cho ông cảm hứng.
Say sưa ngắm nhìn những chiếc lông gà ánh lên dưới mặt trời.
Ông chợt nghĩ về những bức tranh làm từ chất liệu này sẽ độc đáo biết bao.
Ngay từ nhỏ tôi đã rất là ham vẽ.
Thay vì coi như là mình dùng những chất liệu quen thuộc á, thì tôi thích là làm những cái gì mới lạ.
Lúc đó thì gia đình nó có nuôi một chú gà.
Những cái lông gà rồi bắt nhờ gây tức là làm cho tôi chú ý, tức là có lóng lánh ở dưới ánh nắng và tôi.
Tôi lấy đó làm chất liệu đó.
Đầu tiên thì tôi nói chung là tụi tôi thể hiện những bức tranh để mà tặng bạn bè thôi. Nhưng mà cũng.
Nói chung là mình thấy cũng bạn bè nói chung cũng thấy lấy làm lạ và khen đẹp.
Từ đó thì tôi mới bắt đầu đi sâu vào.
Nghề chơi cũng lắm công phu.
Những chiếc lông gà ông cắt phải là lông của con gà còn sống.
Như thế mới có độ bóng, màu sắc mới tươi.
Từ những chiếc lông gà cắt về, họa sĩ Đinh Ngọc Đạt thường phải đem phơi qua.
Và đây cũng là lúc ông tỉ mỉ nghiên cứu.
Lựa chọn những chiếc lông gà có màu sắc phù hợp với ý tưởng của bức tranh mà ông dự định sáng tác.

Trong làm cái bức tranh lông gà là coi như là nói chung.
Thì cái khâu là dán những cái lông gà lên bức tranh, tức là mình.
Trước hết là mình phải chọn những cái lông gà có kích cỡ, có màu sắc.
Phù hợp với đề tài và cái ngôn ngữ mà tụi mình muốn thể hiện.
Sau đó thì mình mới phác thảo cái đề tài mà trên giấy. Sau.
Cuối cùng là mình dán những cái lông gà lên.
Đó, cái lông gà thì đôi lúc là nói chung là.
Cái cách dán cũng có cái kiểu ngẫu hứng nữa.
Lúc có thể là lúc tranh có thể là có hồ.
Đôi lúc cũng có thể những bức tranh phải đi sửa đi sửa lại nhiều lần.
Nhìn cách ông làm việc, không ít người cảm thấy thật đơn giản.
Chỉ là dùng những chiếc lông gà bôi keo rồi dán lên nền giấy.
Nhưng điều tưởng chừng dễ dàng đó phải mất gần 40 năm mới có thể thuần thục đến vậy.
Đó là 40 năm ông làm quen với từng màu sắc, độ bóng và đường gân của mỗi chiếc lông gà.
Để có thể lựa chọn, bố trí theo các quy luật sáng tối, xa.

Các bức tranh thường chỉ dùng bốn gam màu chủ đạo là vàng, đen, nâu, trắng.
Bởi trong mỗi bức tranh, ông tuyệt đối chỉ sử dụng các màu sắc tự nhiên.
Vậy nên với những đề tài về phong cảnh đất nước con người Việt Nam.
Chân dung thiếu nữ màu lông gà có chút gì đó cổ điển, trầm mặc.
Hay hình ảnh người mẹ oằn lưng vì quang gánh đi về phố xa.
Thì màu lông gà đã tự nhiên lột tả được hết vẻ đẹp, sự vất vả, dung dị và rất đời thường của người phụ nữ.
Một trong những điều đặc biệt thú vị nữa của tranh lông gà.
Đó là mỗi bức tranh là một tác phẩm độc nhất vô nhị.
Mang đậm sự sáng tạo theo cảm hứng.
Bởi người họa sĩ có thể cùng sáng tác một chủ đề.
Nhưng màu lông gà và cảm hứng thì không bao giờ có thể giống nhau.
Do đó, nếu.
Ai may mắn sở hữu một bức tranh này.
Thì có thể yên tâm rằng.
Đó là bức tranh duy nhất trên thế giới mà không có bức thứ hai.
Suốt mấy chục năm miệt mài trên căn gác chật trội nơi phố cổ.
Đến nay, ông đã có hơn 1.000 bức tranh lông gà được trưng bày trong căn phòng nhỏ.
Đó dường như là toàn bộ gia tài.
Là kết quả của những ngày tháng ông vất vả với cuộc sống mưu sinh.
Nhưng vẫn dành trọn tâm huyết cho loại tranh đặc biệt này.
Và cũng là công sức.
Của người vợ lam lũ thấu hiểu cho tình yêu của chồng với nghệ thuật.
Mà những lời động viên, chia sẻ của bà đã giúp ông yên tâm sáng tác.
Vậy nên đến với phòng tranh của ông những ngày này.
Ta như lạc vào một không gian mang đậm hồn Việt.
Ở đó, mỗi góc phố, nếp nhà lại hiện lên dưới con mắt của họa sĩ Đinh Ngọc Đạt.
Rất gần mà cũng rất xa.
Rất thật mà cũng rất có hồn.
Tìm một con đường đi mới mẻ khác lạ.
Đôi khi vừa là thử thách.
Nhưng cũng là cơ hội để khẳng định bản thân.
Họa sĩ Đinh Ngọc Đạt đã khẳng định được sự sáng tạo của mình.
Khi thoát khỏi những chất liệu đặc trưng trong nghề vẽ.
Dùng lông gà thay cho màu vẽ.
Để tạo nên những tác phẩm độc đáo.
Cho đến nay, những cố gắng và cống hiến của ông trên con đường sáng tác.
Đã mang lại nhiều thành quả.
Các tác phẩm của ông đều được đánh giá cao về tính thẩm mỹ.
Và đặc biệt là tính dân tộc chứa đựng trong từng bức tranh.
Nhờ đó, dòng tranh nghệ thuật từ lông gà dần trưởng thành.
Với một vị trí đặc biệt trong làng hội họa ở nước ta.
Huế hấp dẫn không chỉ bởi nền văn hóa truyền thống mang dấu ấn của một xứ kinh kỳ xưa.
Với các làng nghề thủ công mỹ nghệ độc đáo.
Với con người và cảnh quan nên thơ, trữ tình.
Mà còn thu hút bởi nền ẩm thực đa dạng và phong phú.
Các món ăn dù là dân dã nhưng cũng thể hiện sự cầu kỳ, khéo léo của các bà, các mẹ.
Một trong số các món ăn được xem là đặc sản nơi đây chính là cơm hến.
Chính hương vị vừa quen vừa lạ đã khiến cơm hến trở thành một món ăn quen thuộc của nhiều người bản địa.
Và trở thành thứ đặc sản đối với du khách khi đến với vùng đất này.
Muốn ăn cơm hến đúng vị Huế thì phải đến Cồn Hến.
Nơi có hàng loạt các quán cơm hến nối tiếp nhau và lúc nào cũng đông khách tới thưởng thức.
Cơm hến chỉ là một tô cơm nhỏ trộn với hến xào và các loại gia vị, rau thơm.
Nhưng hương vị hài hòa vô cùng khiến cho bất kỳ ai đã từng thưởng thức đều cảm thấy ấn tượng.
Từ cơm hến, người dân ở đây còn biến tấu ra cả bún hến, mì hến đều được nhiều người yêu thích. Có ở Huế.
chứ bạn chứa dán ăn quá khứ quá đó thôi
nói về cơm hến chỉ gồm hai nguyên liệu chính là cơm trắng hủ quậy và hến xào

hến ở đây khá nhỏ có thịt ớt hạt quả ớt đen khóa trộn hứng thịt trộn đơn giống như thumbs alo
Hến. Hến ở đây khá nhỏ nhưng ngọt thịt nên rất ngon.
Để có cơm hến bán vào sáng hôm sau, người ta thường phải chuẩn bị từ chiều hôm trước.
Bởi mất khá nhiều thời gian ngâm hến và rửa hến cho sạch, chưa kể cả quá trình làm rau.
Có khá nhiều các loại rau thơm ăn cùng với cơm hến.
Đa phần các loại rau này đều dễ kiếm.
Là các loại rau thơm thường ngày như rau răm, hành lá, xà lách, húng.
Tuy hến là nguyên liệu chính, nhưng chính những thứ gia vị và rau thơm ăn cùng mới tạo nên nét đặc trưng cho món ăn.
Cái này, cái rau này là có gồm có rau môn này, bắp chuối này, cái bông chuối á, với là rau má, rau thơm ở Huế á.
Nó có cái cây rau thơm đó mới bỏ vào trong này.
Đấy là rau hoa.
Còn rau trên mặt là có giá.
Có giá với rau thơm nhiều hơn.
Cái rau này là gì là phải để trên mặt.
Như vậy, ví dụ tô cơm là người ta phải bỏ hai lớp rau.
Một lớp rau ở dưới là rau môn.
Ở trên là rau thơm với là giá với là bắp chuối.
Nếu mà nêm tô cơm hến thì từ bắt đầu là từ mè với đậu này, tới nước mắm, tỏi, chanh, ớt này, ruốc này.
Bất cứ thứ cơm nào cũng phải có.
Là nước mắm với tỏi hết hoặc là với ruốc.
Chứ không cơm hến mà không ăn ruốc là nó dở.
Cơm hến nơi đây rất đặc biệt và ngon.
Con hến nhỏ, chén cơm trộn lên cay cay dễ ăn.
Một tô tuy nhỏ nhưng rất chất lượng.

Lại cho thêm tô.
Nước hến ăn kèm thích vô cùng.
Điều đặc biệt nữa là tất cả đồ ăn đều để nguội.
Chỉ có bát nước hến phải giữ nóng đến tận lúc ăn.
Bát cơm hến được trộn từ tất cả các thành phần trên rồi chan nước hến.
Hương vị quen thuộc của cơm trắng, vị ngọt của hến, cay nồng của ớt, vị giòn và ngậy của lạc và tóp mỡ.
Thơm bùi của rau, tất cả đã tạo nên sự hấp dẫn cho món ăn dân dã dọc bờ sông Hương này.
Thưa quý vị và các bạn, sự bình dị thân thương của những câu hò Huế trên dòng sông Hương.
Câu chuyện về người nghệ nhân đam mê với chất liệu dân gian truyền thống.
Hay những món ăn dân dã mà ấn tượng.
Tất cả những hình ảnh ấy trong chương trình hy vọng sẽ mang đến cho quý vị khán giả những trải nghiệm đáng nhớ.
Còn bây giờ thì thời lượng của chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay đến đây là kết.

Ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư.
phongvanhoaacomnhân dân org vn.
hoặc qua số điện thoại hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.